Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu là thông tin liên quan đến vụ tai nạn lao động rơi thang cuốn vào chiều ngày 2 tháng 1.
Khiến 11 công nhân thương vong tại Nghệ An.
Sáng nay, Chủ tịch UBND xã Vĩnh Thành, huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An cho biết.
Hai nạn nhân người địa phương bị thương nặng trong vụ tai nạn lao động trên đã tử vong.
Và tổng số nạn nhân tử vong trong vụ việc trên là 3 người.
Ba nạn nhân tử vong gồm Đặng Minh Cung, Trần Công Hiếu và Phạm Đức Phượng.
Cùng chú tại huyện Yên Thành, tỉnh Nghệ An.
Nguyên nhân dẫn đến các nạn nhân tử vong là do sốc đa chấn thương vùng cổ, ngực và bụng.
Như ANTV đã đưa tin vào lúc 13 h 30 phút ngày 2 tháng 1.
Tại công trường thi công trụ sở làm việc mới của Sở Tài chính tỉnh Nghệ An.
Nằm trên trục đường đại lộ Lenin, tp Vinh, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lao động nghiêm trọng.
Các công nhân đi thang cuốn dùng vận chuyển vật liệu xây dựng và công nhân của công trình.
Để làm việc trên tầng cao của tòa nhà.
Khi thang cuốn lên đến tầng 8 thì bất ngờ bị đứt dây cáp và rơi xuống đất.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, các công nhân bị thương đã được đưa đến cấp cứu.
Tại Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa tỉnh Nghệ An và Bệnh viện Đa khoa 115 Nghệ An.
Hiện các y bác sĩ của bệnh viện vẫn đang tích cực điều trị cho các công nhân bị tai nạn.
Một vụ tai nạn thương tâm mới xảy ra tại biển ở huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Dù đã được cảnh báo sóng to, nhưng nhóm du khách này vẫn xuống biển tắm.
Và đã dẫn đến là hai du khách bị cuốn trôi.
Đến 17 giờ chiều qua, lực lượng chức năng vẫn đang tổ chức tìm kiếm hai du khách.
Là Nguyễn Thanh Hà chú tại tỉnh Quảng Bình và Thái Ba Bá Phong chú tại tỉnh Đắk Lắc.
Bị sóng cuốn trôi tại khu vực biển Kê Gà, xã Tân Thành, huyện Hàm Thuận Nam, tỉnh Bình Thuận.
Trước đó, hai thanh niên này đi cùng một nhóm phượt 7 người từ thành phố Hồ Chí Minh.
Đến Kê Gà, xã Tân Thành, huyện Hàm Thuận Nam vào ngày 1 tháng 1 đến 9 giờ sáng ngày 2 tháng 1.
Sau khi ăn sáng xong thì nhóm du khách đã đi xe máy ra biển tắm.
Mặc dù người dân địa phương đã cảnh báo biển động rất dễ bị sóng cuốn trôi.
Nhưng nhóm thanh niên này vẫn xuống tắm.
Hậu quả hai người bị sóng cuốn trôi và mất tích.
Ngay sau khi tiếp nhận vụ việc, lực lượng chức năng xã Tân Thành, đồn biên phòng Tân Thành.
Đã triển khai lực lượng tìm kiếm.
Lực lượng chức năng cũng thông báo cho ngư dân đang đánh bắt hải sản trong khu vực.
Chủ các cơ sở kinh doanh du lịch trên địa bàn tham gia tìm kiếm.
Sáng ngày 3 tháng 1, lãnh đạo UBND huyện Sóc Sơn, Hà Nội cho biết.
Đến khoảng hơn 22 giờ ngày hôm qua, lực lượng chức năng đã không chế được cháy rừng.
Tại xã Minh Trí xảy ra vào khoảng 14, 16 giờ cùng ngày.
Theo lãnh đạo UBND huyện Sóc Sơn cho biết, khu vực xảy ra cháy không lớn.
Ở đỉnh núi có khoảng 700 người được huy động để chữa cháy.
Đến khoảng hơn 22 giờ đám cháy được khống chế, hiện thiệt hại chưa xác định được.
trước đó điểm cao hai trăm chín mươi hai thuộc thôn lương đình

Và Phúc Xuân, khu vực cạnh trường bắn Sóc Sơn xảy ra hỏa hoạn.
Nơi đây là rừng trồng các loại cây như thông, keo.
Hiện trường vụ cháy cách xa khu dân cư.
Theo dõi sát diễn biến, đánh giá nguyên nhân để khắc phục sự cố vỡ đường ống nước.
Ở nhà máy thủy điện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đó là yêu cầu của Ban chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai.
Đồng thời sẵn sàng phương án đảm bảo an toàn cho công trình và hạ du.
Trước đó, cách đây 2 ngày, nhà máy này.
Đã phát hiện sự cố dò dỉ nước từ đường hầm trên máy.
Ta lùi chính diện nhà máy.
Nước chảy tràn xuống ngập sân nhà máy khoảng 30 cm.
Kéo theo bùn đất và đá.
Nhà máy đã ngay lập tức tạm dừng phát điện.
Sau khi đóng cửa đường hầm và đường ống áp lực dẫn nước.
Từ đập chính tại hồ thủy điện.
Đến sáng ngày 2 tháng 1, tình hình đã cơ bản được kiểm soát.
Nước dò dỉ đã giảm nhiều, đảm bảo an toàn công trình và vùng hạ du.
Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức cá độ bóng đá qua mạng internet.
Với số tiền giao dịch khoảng 65 tỷ đồng.
Vừa bị công an tỉnh Bắc Ninh triệt phá.
Cầm đầu đường dây này là Đỗ Thành Luân, 32 tuổi.
Ở phường Võ Cường, thành phố Bắc Ninh.
Trợ thủ đắc lực giúp Luân là Nguyễn Minh Thạo, Ngô Xuân Dương.
Nguyễn Văn Tần và Nguyễn Thế Long cùng ở Bắc Ninh.
Tại cơ quan điều tra, Luân khai nhận mua các trang bóng đá.
Từ nước ngoài với giá 1 đô la Mỹ bằng 4.000 đến 7.000 Việt Nam đồng.
Sau đó về Việt Nam phân lẻ ra thành nhiều trang khác nhau.
Và giao bán cho các con bạc với giá 1 usd bằng 20 cho đến 50 Việt Nam đồng.
Căn cứ vào các giải bóng đá trên thế giới.
Các đối tượng thỏa thuận đặt cược và sử dụng tài khoản ngân hàng cá nhân.
Để chuyển tiền đánh bạc.
Tiến hành khám xét khẩn cấp tại nhà của các đối tượng.
Cơ quan công an đã thu giữ hơn 500 triệu đồng.
Ô tô hiệu Mercedes, một ô tô hiệu Lexus.
Sáu điện thoại di động và hai bộ máy vi tính.
Chứa nhiều dữ liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Bước đầu điều tra, công an tỉnh Bắc Ninh xác định đường dây đánh bạc.
Và tổ chức đánh bạc do Luân cầm đầu.
Hoạt động từ tháng 11 đến nay.
Đã sử dụng tiền để đánh bạc lên tới khoảng 65 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vào thời điểm cuối năm này.
Các loại tội phạm gia tăng hoạt động.
Nhất là trộm cắp, cướp, cướp giật tài sản.
Chúng lợi dụng sơ hở của người dân.
Như đêm khuya ngủ say, không đóng cửa.
Không khóa cửa khi đi ngủ.
Hoặc nhà thô sơ để đột nhập thực hiện hành vi của mình.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Tại tỉnh Tiền Giang.
đêm ngày mười tháng mười hai
Lợi dụng lúc cả nhà ngủ say.
Kẻ gian đã cắt cửa sổ đột nhập vào nhà.
Trộm số tài sản khoảng 440 triệu đồng.
Gồm 6 lượng vàng 24 k,
Lượng vàng 18K.
Và một điện thoại di động của gia đình bà Nguyễn Thị Ngọc Mai.
Ở ấp Việt Hùng, xã Long Hòa, thị xã Gò Công.
Khoảng 4 giờ sáng.
Bà Mai mới phát hiện nhà bị trộm.
Lúc đó là mới kiểm tra.
Là mất đồ, mất tiền, mất đồ hết rồi.
Rồi tới sát.
Chừng tá hỏa lên.
Cũng chưa có biết cắt cửa này.
Một lát sau thằng.
Con tôi nó dòm thấy.
Mới nói là cửa này cắt.
Rồi mới đi vòng vòng ra đây.
Nhà này cất thì cũng lâu.
Nó cũ kỹ rồi mấy chục năm nay rồi các.
Hồi đó tôi ở riêng cất.
Riết tới giờ.
Mình cũng dự định mần.
Ít năm có tiền mình cũng sửa.
Còn nhà của chị Phan Thị Hiền.
Cư trú ấp Cây Xanh, xã Thạnh Phú, huyện Châu Thành.
Thì vách làm bằng tre đã mục.
Tạo một lỗ hổng lớn.
Chị Hiền đã dùng tủ kính để che tạm lại.
Như thế này.
Do nhà thô sơ nên chị Hiền nghĩ các tài sản.
Và cốp xe sẽ an toàn.
Thế nhưng đêm ngày 8 tháng 12 năm 2020.
Kẻ gian đã đột nhập vào nhà bằng chính lỗ hổng này.
Mở cốp xe trộm một số trang sức.
Và 23 triệu đồng.
Cái nghe tiếng động.
Mà cũng không nhớ mấy giờ.
Không biết mấy giờ cái tưởng đâu là ông chồng.
Cái sau mở mắt ra thấy cái cửa.
Hai cái cửa này nó hở ra khoảng nhiêu đây.
Cái tưởng đâu ổng đi vệ sinh nữa.
Cái nói kêu Đào ơi Đào.
Kêu hai tiếng, không nghe ông lên tiếng.
Bắt đầu mới trên đó có một cái bóng đi ngang.
Rồi bắt đầu la lên.
Là dòm lại là tài sản trong nhà.
Nó lấy hết trơn, không còn gì hết.
cũng trong đêm tám tháng mười hai năm hai nghìn hai mươi ba
Tại nhà của anh Vương Chí Hiếu.
Cạnh nhà chị Hiền.
Cũng bị kẻ gian đột nhập.
Trộm một số tài sản trị giá gần 4 triệu đồng.
Do khi ngủ không đóng cửa sau.
Tại một hộ dân thuộc ấp Trung Thạnh.
Xã Trung Hòa, huyện Chợ Gạo.
Cũng xảy ra tình trạng trộm đột nhập vào ban đêm.
Lấy một số tài sản trị giá gần 50 triệu đồng.
Gồm hai cặp lục bình làm bằng chất liệu gỗ.
Một cái chuông làm bằng chất liệu đồng.
qua công tác truy xét vào ngày hai mươi bảy tháng mười một hai
Công an huyện Chợ Gạo đã xác định bắt giữ.
Nguyễn Văn Chiến, cư trú ấp 5.
Xã Tân Ninh, huyện Tân Thành, tỉnh Long An.
Và Võ Thanh Tuấn, cư trú ấp Bình Đông.
Xã Bình Trinh Đông, huyện Tân Trụ, tỉnh Long An.
Tại một nhà trọ thuộc ấp 4 xã Hướng Thọ Phú.
Thành phố Tân An, tỉnh Long An.
Cùng tan vật.
Trong mấy tháng gần đây, xảy ra các vụ cướp giật tài sản.
Mà đối tượng vừa thuê phòng nghỉ tại các nhà nghỉ khách sạn.
Để tiếp cận rồi cướp tài sản.
Của nhân viên quản lý.
Đó là trường hợp của anh Lê Văn Bảy.
Quản lý nhà nghỉ Tâm Nguyên thuộc ấp Đông B.
Xã Nhị Bình, huyện Châu Thành.
Ngày 6 tháng 12 năm 2020.
Anh bị đối tượng vào thuê phòng dùng dao tấn công trọng thương.
Và cướp sợi dây chuyền trị giá.
Hơn 26 triệu đồng.
Cũng có đề cao cảnh giác dữ lắm.
Bởi vì những người.
Mà mình đáng nghi.
Thì đang nghỉ vô hỏi giấy.
Nó không có giấy thôi mày thông cảm, mày ra giùm đi.
Chứ để mấy ông tới mấy ông kiểm tra.
Cái thất bại lắm.
Này là.
Bạn này đó giờ nó chưa tới đây lần nào.
Thành ra mình thấy vậy mình mới hỏi giấy nó.
Nhưng mà hỏi hai lần.
Nó không đưa.
Nó là đi công việc chút xíu đi rồi tối nó trả lại.
Nó đưa giấy.
Chưa được 5 phút.
Đi ra đây là bắt đầu là.
Nó hành nghề luôn.
Cách đây vài ngày.
Vợ của anh Bảy là chị Nguyễn Thị Thu Dung.
Cũng bị kẻ gian giật mất gần 3 triệu đồng.
Khi chị Dung đang bán dưa hấu trước cửa nhà nghỉ.
Cũng như vậy nè.
Mua 4 trái dưa.
Trái dưa xong xuôi.
Cái đưa tờ 500 vậy nè.
Cái móc ra kẹp vô như vậy.
Cái bắt đầu nó giật chạy luôn.
Giật cả cái tiền của nó đưa mình.
Và tiền của mình luôn.
Nó giật luôn, cái nó chạy khúc nó bỏ.
Nó dục lại bốn trái dưa lại.
Trước tình hình tội phạm ngày càng phức tạp.
Đòi hỏi không chỉ có lực lượng công an.
Vào cuộc quyết liệt đấu tranh ngăn ngừa.
Mà mỗi người dân cũng cần nêu cao cảnh giác.
Không chủ quan trong việc bảo vệ tài sản của chính mình.
Nhất là trong thời điểm giáp Tết như hiện nay.
Điều này sẽ góp phần cùng lực lượng công an.
Ổn định tình hình an ninh trật tự ở địa phương.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua.
Hoạt động của các hãng taxi công nghệ.
Hay còn gọi là GrabCar.
Và những biến tướng phức tạp của các phương tiện.
Dịch vụ vận tải dưới 9 chỗ ngồi.
Tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Đã trở thành bài toán nan giải.
Và cần được giải quyết nhanh chóng.
Với sự vào cuộc của các ngành chức năng.
Mà chủ đạo là Trung tâm An ninh Hàng không.
Ngay vào những ngày đầu năm mới.
Diện mạo của cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Đã được sắp xếp quy củ hơn.
Tạo sự thuận tiện tối ưu cho mỗi hành khách.
Đây là khu vực được quy định cho những tài xế công nghệ.
Đón trả khách tại cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
vào những ngày cuối năm hai nghìn hai mươi
Treo kéo với những lời mời gọi.
Khiến ấn tượng về một sân bay.
Mang tầm quốc gia, khu vực trở nên xấu xí.
Trong mắt hành khách.
thế nhưng vào đầu năm mới hai nghìn hai mươi
2021, hình ảnh ấy đã không còn.
Mà thay vào đó là sự nề nếp và trật tự hơn hẳn.
Nhiều hành khách đã cảm thấy thực sự hài lòng.
Và ấn tượng với chuyến du hành đầu năm mới của mình.
Em đi nhiều nơi rồi.
Nhưng mà lần đầu tiên thì em mới thấy là.
Mình có set up một cái địa điểm.
Để Grab đón khách như thế này.
Thấy là tiện.
Tại vì mình có được một cái điểm đón.
Mình khỏi có phải là.
Hẹn cái tài xế ở điểm này điểm khác.
Mình có một cái điểm cố định.
Thì tài xế sẽ dễ đón mình hơn.
Để chuẩn bị cho sự sắp xếp mới này.
Trung tâm An ninh Cảng hàng không.
Của cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Đã lên phương án vị trí.
Và tranh thủ ý kiến của các đơn vị có liên quan trực tiếp.
Như công an thành phố, sở giao thông vận tải.
Để từ đó có một biện pháp tối ưu.
Cho ngày đầu tiên áp dụng ngày 1 tháng 1 năm 2021.
Chính phương án bố trí này.
Đã đem lại nhiều ưu điểm thuận lợi.
Cho việc quản lý mọi mặt tại cảng.
Khoảng cách di chuyển của hành khách.
Tới khu vực được thiết lập.
Để khai thác, vận chuyển.
Là rất gần.
Cái thứ hai ấy, là tại khu vực.
Chúng tôi thiết lập hệ thống giám sát.
Bằng an ninh hàng không.
Hệ thống camera.
Bảo đảm ánh sáng rất là tốt.
Và từ đây thì chúng tôi.
Có cái điều kiện.
Trong công tác quản lý, công tác giám sát.
Và xử lý tất cả các trường hợp.
Vi phạm nếu có.
Bên cạnh các giải pháp được đưa ra.
Công tác thông tin phối hợp giữa Trung tâm An ninh Hàng không.
Và công an thành phố cũng thường xuyên được duy trì.
Nhất là khi nhiều tài xế công nghệ.
Vẫn chưa quen với vị trí sắp xếp mới này.
Gian tới, công an phường sẽ tiếp tục tăng cường lực lượng tuần tra cả ban ngày cũng như ban đêm để đảm bảo tình hình trật tự an toàn giao thông. Đồng thời bên cạnh đó cũng tuyên truyền nhắc nhở người dân cũng như là các tài xế taxi công nghệ chấp hành theo đúng quy định. Một thành phố văn minh hiện đại.
Được đánh giá bởi rất nhiều tiêu chí.
Trong đó ấn tượng đầu tiên khi đặt chân đến.
Rất là quan trọng.
Việc bảo đảm quyền lợi giữa các đơn vị vận tải.
Và mục tiêu cao nhất là an ninh trật tự, an toàn.
Đã khiến cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Mang đến những thuận lợi tối ưu cho hành khách.
Khi đến với thành phố trong năm mới Tân Sửu này.